Trong những ngày vừa qua, song song với việc vận động hỗ trợ người dân ở lại thành phố để phục hồi kinh tế.
Các ngành chức năng thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương có nhiều phương án.
Để tạo điều kiện tốt nhất cho những ai có nhu cầu trở về quê.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, người dân có nhu cầu về quê có thể gọi cho đường dây nóng của Bộ Tư lệnh thành phố.
Qua số điện thoại 69 652 401 và số 02 866 822 000 để được hướng dẫn hỗ trợ.
Và đơn vị này cho biết sẵn sàng hướng dẫn hỗ trợ người dân trở về quê.
Nhưng trước tiên ai có nhu cầu thì liên hệ với tổ dân phố.
Ubnd xã phường thị trấn nơi mình đang tạm trú để đăng ký.
Khi có số lượng và địa điểm địa phương nơi về của người dân.
Bộ Tư lệnh thành phố sẽ phối hợp với các địa phương để tổ chức đón tiếp.
Trước khi đưa người dân lên đường về quê, các cơ quan chức năng của thành phố sẽ tổ chức xét nghiệm.
Khám sức khỏe để đảm bảo an toàn.
Sau khi kiểm tra sức khỏe, Bộ Tư lệnh thành phố sẽ cử cán bộ chiến sĩ đi cùng.
Đảm bảo phương tiện chở người dân trở về quê theo nguyện vọng.
Trong khi đó, ngành đường sắt đã tổ chức 7 chuyến tàu hỗ trợ người dân.
Từ các tỉnh phía Nam trở về quê từ đầu đợt dịch đến nay.
Đã đưa được khoảng 3 khách trở về các địa phương.